Chiều ngày 30 tháng 5, một cơn mưa lớn kéo dài hơn một giờ đồng hồ kèm theo gió giật mạnh trên diện rộng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khiến cho hàng loạt tuyến đường ngập nặng, nhiều nơi cây xanh bị ngã đổ xuống đường.
Mưa lớn kéo dài kèm theo gió mạnh khiến nhiều tuyến đường thành phố ngập nặng.
Nhiều đoạn đường nước ngập gần hết bánh xe khiến người tham gia giao thông gặp rất nhiều khó khăn.
Khu vực các quận huyện như Bình Thạnh, Gò Vấp, Bình Tân nhiều đoạn bị ngập nặng.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ dự báo trong 10 ngày tới.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục có mưa trên diện rộng, nhiều nơi mưa rào và rông.